Chăm lo cho gia đình chính sách hay trẻ em có hoàn cảnh khó khăn là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn.
Thể hiện trách nhiệm, truyền thống đoàn kết tương thân tương ái của dân tộc.
Những năm qua, Mặt trận Tổ quốc các cấp và các đoàn thể đã và đang đóng vai trò quan trọng.
Là cầu nối hỗ trợ những người yếu thế nhận được sự hỗ trợ từ cộng đồng để vươn lên trong cuộc sống.
Những ngày này, bà Lê Thị Lai không giấu khỏi niềm vui mừng khi được sống trong căn nhà mới kiên cố này.
Niềm vui của bà cũng là niềm vui của hàng trăm gia đình chính sách, hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Được hỗ trợ về nhà ở trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Rất là lâu rồi nhưng mà không có đủ điều kiện để xây thì tôi đã được hỗ trợ của huyện 50 triệu. Giờ này là rất là sung sướng mà các cháu vui sướng đến trường như bạn bè rồi. Trong năm 2018, từ nguồn quỹ vì người nghèo và sự hỗ trợ của doanh nghiệp,
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp của.
Tỉnh đã chi hỗ trợ cho gần 900 hộ nghèo xây dựng sửa chữa nhà ở với số tiền cả chục tỷ đồng. Những cái hoạt động này thì cũng đã được nhận được cái sự tham gia ủng hộ rất là tích cực của các ngành, các cấp và của các cộng đồng dân cư.
Những phần quà thiết thực trên đã giúp cho các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt của tỉnh Phú Thọ.
Có thêm động lực.
Cố gắng để vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Đó chính là những hoạt động an sinh xã hội vừa có ý nghĩa nhân văn.
Vừa mang tính bền vững mà Đảng, Nhà nước ta đã và đang chủ trương thực hiện.